Từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 3 năm 2020, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức kỳ họp thứ 43.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Một, về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng.
Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng đã vi phạm quy chế làm việc, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác cán bộ đảng viên.
Và trong thực hiện nhiệm vụ chuyên môn, để một số cán bộ đảng viên suy thoái về đạo đức, lối sống.
Vi phạm pháp luật, nhận hối lộ trong quá trình thanh tra tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Vi phạm của Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng nhiệm kỳ 2015-2020 và các đồng chí nêu trên.
Đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, của Bộ Xây dựng và ngành thanh tra.
Gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và một số tổ chức cá nhân liên quan.
Đến các vi phạm đã được kết luận tại kỳ họp thứ 42 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật.
Tổ chức Đảng và đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Đồng chí Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy.
Và đồng chí Lê Hoàng Quân, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Bí thư Thành ủy.
Nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng.
nguyên ủy ban nhân dân tp hcm nhậm ký hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum.
Và một số cá nhân liên quan, xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Đối với đồng chí A Miên và đồng chí Phạm Ngọc Phú.
Đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Con Tum thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum.
nhậm ký hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung khác.